Vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Trịnh Anh Vân về hành vi cố ý gây thương tích. Thưa quý vị và các bạn, vụ việc tài xế GrabBike bị giết hại tại Hà Nội vừa qua đã dấy lên hồi chuông cảnh báo về sự an toàn của các tài xế công nghệ khi chở khách hàng. Từ vụ việc này cùng với nhiều vụ án tài xế xe công nghệ bị cướp, bị sát hại trước đây đã khiến cho rất nhiều người, đặc biệt là các tài xế Grab hoang mang vì tính mạng của bản thân có thể bị đe dọa bất cứ lúc nào. Ghi nhận của phóng viên thời sự. Đây là hai đối tượng Đinh Văn Giáp sinh năm 1995 và Đinh Văn Trường sinh năm 2000 vừa bị cơ quan công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Yên Bái.
Sau khi gây ra vụ án giết người, cướp tài sản đối với tài xế GrabBike Nguyễn Cao Sang, 18 tuổi, quê Thanh Hóa, sinh viên năm thứ nhất Cao đẳng nghề công nghiệp Hà Nội.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Trọng vừa bị công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên bắt giữ về tội cướp tài sản.
Trước đó, Trọng đã thuê một tài xế hãng GrabBike.
Đi để tìm các bãi cát và nói rằng để phục vụ mục đích kinh doanh.
Sau 9 tiếng điều lái xe đi đến nhiều địa điểm khác nhau, Trọng yêu cầu dừng xe tại cánh đồng thuộc xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang lúc trời tối.
Tại đây, Trọng đã vờ nghe điện thoại, sau đó rút dùi quy điện khống chế tài xế để cướp xe máy.
Nhiều tài xế cũng đã ý thức được vấn đề này.
Tuy nhiên, khi được hỏi về các biện pháp tự vệ thì nhiều lái xe cho rằng việc này rất khó và cũng chỉ dùng cảm tính để đánh giá khách hàng khi chở họ mà thôi.
Đi làm thì cứ đi làm thôi, có kỹ năng gì đâu, tùy từng khách thì mới chở, nó không nhìn tùy từng mặt, đêm hôm rồi thì nhìn đầu gấu đầu mèo xăm trổ thì thôi.
Nếu mà nói để cảnh vệ và phòng thân thì ngoài mỗi cái sự về kinh nghiệm ra thì chẳng có gì là để phòng vệ.
Tại vì là về luật pháp thì không có kể mang cái gì đi trên người cả, ngoài mỗi điện thoại và ví tiền với xe thì đều là cái để cho tạo cho những cái.
Đối tượng để muốn cướp.
Qua các vụ việc tài xế xe ôm công nghệ bị cướp tài sản, cơ quan công an đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về thủ đoạn của các đối tượng.
Những người mà hoạt động trong cái lĩnh vực xe ôm là hết sức cảnh giác trong quá trình mà hành nghề.
Nên lưu ý và lưu ý đối với những cái diện đối tượng trong quá trình mà hành nghề.
Và nên có cái sự kết nối đối với lực lượng công an cũng như là những người.
Tham gia hành nghề cùng để có những thông tin trao đổi thường xuyên.
Để không trở thành nạn nhân của tội phạm cướp và cướp giật tài sản, mỗi tài xế cần chủ động, không nhẹ dạ cả tin.
Và nếu có chở khách cần phải chú ý đoạn đường từ điểm đầu đến điểm cuối, hạn chế đi xa vào ban đêm.
Khi xảy ra cướp giật tài sản, nạn nhân phải bình tĩnh nhận dạng đặc điểm đối tượng, phương tiện gây án.
Nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an gần nhất để tổ chức truy bắt thủ phạm.
Liên quan đến vấn đề ô nhiễm không khí đang được dư luận rất quan tâm.
Chi cục Tài nguyên Môi trường Hà Nội cho biết, dự kiến đến ngày mai mùng 3 tháng 10, trên địa bàn thành phố sẽ có mưa và góp phần giảm bớt lượng ô nhiễm môi trường.
Được biết, thành phố Hà Nội vẫn đang nghiên cứu và triển khai các biện pháp giảm bớt ô nhiễm không khí.
Những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến ô nhiễm trên địa bàn thành phố Hà Nội được xác định là khí thải phương tiện giao thông.
Người dân đốt than tổ ong, vật liệu phá rỡ công trình.
Tình trạng đốt rơm rạ, quản lý xây dựng chưa kiểm soát được nguồn bụi cũng như mùi hôi thối từ hệ thống thoát nước.
Cụ thể, theo thống kê của Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội đang quản lý trên 700.000 ô tô, trên 5 triệu xe máy.
Số lượng phương tiện giao thông cao làm tăng lượng khí thải ra môi trường.
Ngoài ra, tình trạng đun bếp củi, than tổ ong của người dân cũng khiến cho thành phố đang bị ô nhiễm đáng kể.
Tại 30 quận huyện vẫn còn tồn tại hơn 35 bếp than tổ ong.
Tri cục Tài nguyên Môi trường tp Hà Nội thông tin, hiện có nhiều đơn vị đưa ra khuyến cáo tình trạng ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, người dân nên tham khảo nhiều phần mềm khác nhau, trong đó có ứng dụng của thành phố.
Một khu xử lý bị sự cố kỹ thuật, lò đốt rác xây dựng mới thì ách tắc thi công.
Do vấp phải sự phản đối của người dân khiến cho lượng rác thải lớn.
Ứ đọng lâu ngày tại khắp các địa phương thuộc tỉnh Quảng Nam.
Chưa bao giờ.
Chính quyền địa phương, doanh nghiệp và người dân lại lúng túng và bế tắc trong xử lý cuộc khủng hoảng rác thải như bây giờ?
Đô thị hay nông thôn, đường quốc lộ hay đường làng, đâu đâu cũng ngập ngụa rác thải.
Rác chất thành đống, bốc mùi hôi thối hơn 2 tháng nay trên khắp các tuyến đường ở Quảng Nam.
Khu phố chợ thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam bị bủa vây bởi rác.
Thậm chí.
Rác chất thành lũy như thế này khiến người dân quanh khu vực không thể sinh hoạt buôn bán.
Nhiều nhà đã phải chuyển đi sống tạm ở nơi khác.
Thấy mỗi lần mà đi ngon cái đống rác như thế này là hôi thối lắm, không ai chịu nổi hết.
Mà đó là cái ảnh hưởng đầu tiên.
Thứ hai nữa là nếu như các hộ nhà ở mà kinh doanh buôn bán mà gặp những cái đống rác mà họ tự người dân họ đi ngang họ bỏ đó.
Thì thấy rất là.
Mất mỹ quan và những cái ảnh hưởng đến buôn bán là sẽ không khách không có dám đến.
Không chỉ ở thị trấn Nam Phước mà tình trạng này xảy ra ở hầu hết các địa bàn trong tỉnh Quảng Nam như huyện Phú Ninh, Hiệp Đức, Thăng Bình, Quế Sơn, Điện Bàn.
Những bãi tập kết rác mọc lên ở khắp mọi nơi, nhếch nhác, ô nhiễm trầm trọng.
Tất cả các con đường.
Ngõ ngách trong kể cả là cái trục lộ chính cũng như trong các cái thôn xóm.
Tức là tình trạng rác thải xả ra đường rất là bề bộn.
Và nói chung là cái tình trạng ô nhiễm môi trường là ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái tình hình đó là sinh hoạt.

Vậy nguyên nhân từ đâu mà rác thải lại ùn ứ nghiêm trọng như vậy? Và biện pháp xử lý tình trạng này là gì?
Do cái khu xử lý rác thải Tam Xuân 2 có bị sự cố về kỹ thuật cho nên là phải dừng hoạt động.
Cho đến nay thì do lượng rác của các cái địa phương mà chuyển về xử lý ở khu xử lý rác thải Tam Xuân 2 thì bị ứ đọng.
Thì trước mắt tạm thời tập trung cái lượng rác ứ đọng tại các cái điểm tập kết và phủ bạt cũng như là phun các rải vôi để mà giảm thiểu.
Được cái mùi hôi và tập trung lại để giảm ô nhiễm.
Và sau đó là khi khu xử lý rác thải Tam Xuân 2 đi vào hoạt động thì sẽ tiến hành thu gom các lượng rác tồn đọng này về xử lý tại đây.
Nhưng liệu với lượng rác khổng lồ như thế này, việc phủ bạt, rải vôi có còn tác dụng hay không?
Chưa kể bãi rác phát sinh ở khắp mọi nơi, không thể nào kiểm soát được.
Và việc khắc phục sự cố ở khu xử lý rác thải Tam Xuân 2.
Chỉ là giải pháp tạm thời khi mà nơi đây cũng đã sắp quá tải.
Lò đốt rác thải mới tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc thì ách tắc thi công do vấp phải sự phản đối của người dân.
Vậy lượng rác khổng lồ này sẽ đi đâu?
Thiết nghĩ cần một tiếng nói chung giữa chính quyền và người dân để có thể nhanh chóng giải quyết cuộc khủng hoảng rác thải nghiêm trọng này.
Vừa rồi là một số tin tức cập nhật 24 giờ qua.
Và tiếp theo như thường lệ sẽ là nhịp sống.
24/7 từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Xin cảm ơn biên tập viên Viu Anh.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 10, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thực tập phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Tại nhà máy công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Suntory PepsiCo Việt Nam với sự tham gia của hàng trăm người.
Hoạt động này hướng tới hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy ngày 4 tháng 10.
Tình huống giả định được đưa ra vào 9 giờ 30 phút tại khu vực xưởng sản xuất của công ty Century.
Nơi chứa nhiều vật liệu như bao bì ni lông, cạc tông, thiết bị điện.
Bất ngờ xảy ra cháy do chập điện.
Nhiều người hoảng loạn chen lấn bỏ chạy.
Công tác chữa cháy tại chỗ không hiệu quả khiến nhiều người bị mắc kẹt bên trong.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 phối hợp với nhân viên y tế, điện lực, hội chữ thập đỏ.
Tiếp nhận thông tin đã đến hiện trường phối hợp cùng phía công ty triển khai dập lửa.
Đồng thời giải cứu hàng chục người ra ngoài an toàn.
Sau khoảng 15 phút đám cháy được dập tắt. Việc thực tập phương án chữa cháy đã giúp chính quyền địa phương.
Các lực lượng và nhân dân có cái nhìn toàn diện hơn về công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đó nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy, rèn luyện kỹ năng, khả năng tự bảo vệ mình.
Vì nhiều lý do khách quan lẫn chủ quan gây ra mà hiện nay hệ thống kênh rạch đang có tình trạng sạt lở sụt lún.
Làm thế nào để tìm ra giải pháp tốt nhất cho quy hoạch phát triển bờ kè sông Sài Gòn và sông kênh nội nội thành?
Là một trong những mối quan tâm hàng đầu của chính quyền tp hcm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phủ kín quy hoạch phân khu, trong đó đã cập nhật quy hoạch mép bờ cao và hành lang bảo vệ bờ sông.
Từ 30 m đến 50 m.
Theo quy hoạch, trên không gian dọc bờ sông Sài Gòn, sông kênh nội thành.
Chức năng quy hoạch chủ yếu là cây xanh, đường giao thông và các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Ven các dòng sông kênh rạch của tp hcm còn có đồ án quy hoạch du lịch đường thủy, giao thông đường thủy.
Tại hội thảo quy hoạch và phát triển bờ kè sông Sài Gòn và sông Kênh Rạch Nội Thành diễn ra mới đây.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp hcm đánh giá công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch bờ sông.
Còn một số hạn chế như tính định hướng, kết nối và khai thác tiềm năng, cảnh quan và không gian.
Hai bên bờ sông Sài Gòn chưa được quan tâm đúng mức do chưa có công cụ về quy hoạch.
Và thiết kế đô thị mang tính tổng thể xuyên suốt toàn bộ tuyến sông.
Chưa đặt dòng sông là yếu tố trọng tâm trong quy hoạch.
Một số đồ án quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1/500 gắn với dự án đầu tư xây dựng được duyệt.
Trong nhiều giai đoạn theo các căn cứ pháp lý khác nhau nên thiếu đồng bộ.
Chất lượng một số đồ án quy hoạch chi tiết 1/500 còn hạn chế.
Chưa có giải pháp khai thác giá trị cảnh quan ven sông để phục vụ cho các hoạt động công cộng.
Nhưng thiếu lối tiếp cận.
Các công viên, hành lang bờ sông chưa có giải pháp phù hợp với từng khu vực, từng vùng vốn có những đặc điểm địa phương khác nhau.
Tình trạng lấn chiếm hành lang sông rạch để xây dựng, khai thác trái phép còn phổ biến.
Trong khi chính quyền chưa có biện pháp xử lý dứt điểm đã làm sông rạch phải quằn mình trong ô nhiễm sụt lún.
Bên cạnh đó, phần lớn các dự án đê bao chưa kết hợp với việc cải tạo cảnh quan môi trường hay khai thác du lịch.
Khai thác cái hành lang hai bên bờ sông là phải gắn liền với cái khai thác cái quỹ đất phía trong.
Để tạo ra cái cảnh quan chung của Sài Gòn hướng tới một cái đô thị mang cái đặc trưng sông nước.
Cái nguyên tắc thứ hai đó là làm sao để tạo điều kiện cho cái sự tiếp cận của dân tới sông rạch.
Tức là khai thác hiệu quả cái quỹ đất cũng như cái mặt nước.
Tức là tạo ra được một cái các phương án thiết kế đô thị.
Làm sao mà tạo ra được cái cảnh quan tốt.
Các chuyên gia cũng cho rằng trong quá trình làm quy hoạch cần phân khu phân đoạn, tránh thực hiện tràn lan.
Để từ đó tạo điều kiện đầu tư thích hợp và khai thác tốt quỹ đất.
Và đặc biệt là khai thác tốt cả nguồn lực của hệ thống sông rạch.
Chúng tôi quan tâm đến việc đổi mới mạnh mẽ về tư duy, đến phương pháp lập quy hoạch.
Vận dụng phù hợp vào thực tiễn của thành phố Hồ Chí Minh. Tầm.
Quy hoạch phát triển bờ kè sông Sài Gòn.
Sông và kênh rạch nội thành của thành phố cần được xây dựng trên nền tảng các mục tiêu.
Các nhiệm vụ về quy hoạch chung xây dựng thành phố.
Trong đó tập trung giải quyết những vấn đề cơ bản như nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường, ngập nước, bổ sung cây xanh.
Không gian mở công cộng kết hợp với các hoạt động vui chơi, giải trí, văn hóa.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của cộng đồng dân cư.
Thành phố Hồ Chí Minh với hệ thống sông ngòi bao gồm 2.923 tuyến sông kênh rạch.
Với tổng chiều dài 4.368.738 m, là nguồn tài nguyên đặc biệt mà thiên nhiên ban tặng.
Không phải nơi nào cũng có được.
Và việc làm thế nào để khai thác có hiệu quả nguồn lợi này đòi hỏi các ngành các cấp.
Cần nhanh chóng tìm kiếm giải pháp quy hoạch tổng thể đồng bộ.
Để người dân thành phố cùng được hưởng lợi từ những giá trị mà sông rạch mang lại.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với một số tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 9. Phiên họp ghi nhận những chỉ số tăng trưởng ấn tượng và bứt phá về kinh tế xã hội của đất nước từ đầu năm đến nay, tạo đà thuận lợi cho

Tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng chỉ rõ những hạn chế tồn tại mà trước hết là vấn đề chậm trễ giải ngân vốn đầu tư công.
Mới chỉ đạt hơn 45% kế hoạch mà Quốc hội đã thông qua.
Bên cạnh đó, tình hình trật tự an toàn xã hội vẫn nảy sinh nhiều vấn đề phức tạp.
Đặc biệt là vấn đề ô nhiễm tại các thành phố lớn.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, trưởng ngành, lãnh đạo các thành phố lớn báo cáo, giải trình.
Làm rõ thêm tình hình và giải pháp cụ thể trên từng lĩnh vực để khắc phục hiệu quả những tồn tại yếu kém này.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần không được chủ quan trong 3 tháng cuối năm để đảm bảo hoàn thành toàn diện.
Vượt mức kế hoạch năm 2019, tạo tiền đề thuận lợi cho năm hai nghìn hai mươi.
Năm tiến hành Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Vào chiều qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng dự buổi tiếp xúc cử tri có ông Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, bà Đào Hồng Lan, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bắc Ninh, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân và các ban ngành tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh báo cáo với cử tri xã Lãng Ngâm.
Dự kiến nội dung chính của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, tại kỳ họp này, Quốc hội xem xét thông qua 11 dự án luật, một dự thảo nghị quyết.
Cho ý kiến đối với 8 dự án luật và xem xét các vấn đề về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Đại biểu Quốc hội cũng báo cáo kết quả trả lời ý kiến cử tri tại các cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, qua các cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ bảy.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã phân loại tổng hợp 9 kiến nghị gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội, 19 kiến nghị gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đến nay, các cơ quan chức năng trong tỉnh đã trả lời 19 trên 19 kiến nghị.
Các cơ quan của chính phủ trả lời 8 trên 9 kiến nghị của cử tri.
Đại đa số cử tri xã Lãng Ngâm nhất trí với dự kiến chương trình, nội dung kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Cử tri đề xuất kiến nghị tới Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan chức năng trung ương, địa phương xem xét giải quyết một số vấn đề.
Về đầu tư, hỗ trợ kinh phí nâng cấp hệ thống giao thông, thiết chế văn hóa nông thôn, nâng mức phụ cấp cho đội ngũ cán bộ thôn.
Chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp, quản lý chặt chẽ tình trạng xe quá trọng tải chạy qua địa bàn.
Hỗ trợ kinh phí trang bị phương tiện, công cụ hỗ trợ cho lực lượng công an xã, dân phòng, góp phần tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở. Chúng tôi rất là mừng là một số năm gần đây cái việc mà cải cách rồi.
Rồi trong cái tổ chức mỗi kỳ họp Quốc hội thì tôi thấy rằng có thể nói rằng là cái nguyện vọng của cử tri được giải đáp hoặc là có cái thắc mắc mà các cái đồng chí bộ trưởng mà trả lời trực tiếp trước phiên chất vấn của các đại biểu Quốc hội thì tôi cho rằng là rất là tốt và rất là hiệu quả. Đồng chí Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Nguyễn Tiến Nhường đã trả lời giải đáp một số kiến nghị của cử tri thuộc thẩm quyền.
Và giao cho các cơ quan chức năng liên quan xem xét giải quyết trong thời gian tới.
Phát biểu với cử tri, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng về kết quả phát triển kinh tế xã hội của xã Lãng Ngâm đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cho rằng các đề xuất kiến nghị của cử tri xã Lãng Ngâm.
Là rất chính đáng, cần thiết, đặc biệt là đề xuất phát triển làng nghề, khu công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao về chế độ chính sách.
Đại tướng Tô Lâm cho biết, nghị quyết 22 về xây dựng bộ máy công an hiệu lực hiệu quả theo hướng gần dân, sát dân hơn.
Hiện nay Bộ Công an đang triển khai công an chính quy về xã, được chính quyền, nhân dân đánh giá cao.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng 20 bộ máy vi tính cho trường Trung học cơ sở Lãng Ngâm và Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân xã Đông Cứu, huyện Gia Bình.
Cũng tại tỉnh Bắc Ninh vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
cũng tại tỉnh bắc ninh vào sáng nay bộ công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của bộ trưởng bộ công an
Tại lễ công bố, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm Đại tá Phạm Thế Tùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh.

Tổ chức công bố quyết định điều động bổ nhiệm đồng chí Thượng tá Nguyễn Quốc Toản, Phó Cục trưởng Bộ Công an đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang. Đến dự có đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Bùi Văn Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Tại lễ công bố, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam chúc mừng Thượng tá Nguyễn Quốc Toản và Công an tỉnh Bắc Giang. Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu đồng chí Nguyễn Quốc Toản trên cương vị công tác mới, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tăng cường đoàn kết, xây dựng lực lượng công an tỉnh ngày càng vững mạnh, tham mưu cho chính quyền địa phương các giải pháp để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương. Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị.
Ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi để giúp Công an tỉnh Bắc Giang và cá nhân đồng chí Nguyễn Quốc Toản hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nhận nhiệm vụ mới, Thượng tá Nguyễn Quốc Toản tỏ lòng biết ơn sâu sắc tới các đồng nghiệp tại Bộ Công an, chính quyền địa phương và lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã tín nhiệm trao trọng trách mới cho đồng chí.
Trên cương vị Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang, Thượng tá Nguyễn Quốc Toản hứa sẽ hết mình cùng với tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Công an Bắc Giang ra sức phấn đấu, giữ vững an ninh trật tự, xây dựng tập thể trong sạch vững mạnh.
Công tác đào tạo của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy phải gắn bó chặt chẽ hơn nữa với yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng như nhu cầu của xã hội, chất lượng hiệu quả phải đặt lên hàng đầu.
Đó là yêu cầu được Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ khai giảng năm học 2019-2020 của Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy vừa diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Năm học 2018-2019, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã chuẩn bị tốt các điều kiện tổ chức tuyển sinh, triển khai đào tạo tiến sĩ chuyên ngành phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khóa đầu tiên, tổ chức chiêu sinh nhập học mới cho gần 3.200 học viên, tổ chức đào tạo cho hơn 7.000 học viên. Mở.
Bốn lớp bồi dưỡng kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Trong năm học vừa qua, nhà trường đã không ngừng đổi mới nội dung chương trình đào tạo, đẩy mạnh phong trào thi đua học tập tốt, dạy giỏi. Kết quả đã có nhiều lượt học viên, giáo viên đạt nhiều phần thưởng cao trong năm học.
Biểu dương kết quả thầy cô giáo học viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đạt được trong năm học 2018-2019, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị nhà trường cần xác định rõ yêu cầu tự đổi mới mạnh mẽ công tác giáo dục đào tạo theo hướng hiện đại, Thưa quý vị đại biểu, các thầy giáo, cô giáo, cán bộ công nhân viên nhà trường, các em học viên thân mến, hôm nay trong không khí phấn khởi bước vào năm học mới của các học viện. năng động, đồng bộ, hiệu quả, gắn lý luận với thực tiễn.
Nhà trường cũng cần tiếp tục tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương, các viện nghiên cứu, các học viện, trường đại học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trong đào tạo, nghiên cứu, ứng dụng khoa học kỹ thuật vào công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chú trọng xây dựng, phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục, đảm bảo về chất lượng, vững vàng về chính trị, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, say mê với sự nghiệp trồng người, hết lòng vì học sinh thân yêu, vì nguồn nhân lực chất lượng cao của lực lượng công an.